Tại Bệnh viện Công an tỉnh Phú Yên, Hội Chữ thập đỏ phối hợp với Công an tỉnh tổ chức hiến máu tình nguyện.
Hoạt động này nhằm tăng nguồn máu dự trữ trong mùa dịch COVID-19 như hiện nay.
Để phòng chống dịch bệnh COVID-19, trước khi hiến máu, tất cả mọi người đều được đo thân nhiệt.
Rửa tay bằng nước sát khuẩn, đeo khẩu trang và thực hiện giãn cách 2 mét.
Hơn 300 đơn vị máu được hiến, nghĩa cử cao đẹp, kịp thời của lực lượng công an Phú Yên.
Đã giúp người bệnh có thêm nguồn máu trong giai đoạn khó khăn này.